Đường dây mua bán trái phép 1.415 bánh heroin bị bắt giữ vào đầu năm 2000.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đưa ra xét xử sơ thẩm từ ngày 27 tháng 2 đến ngày 21 tháng 3.
Tuyên phạt 23 bị cáo trong đường dây này với các tội danh mua bán trái phép ma túy.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và không tố giác tội phạm.
Thưa quý vị và các đồng chí, ngày 21 tháng 3 là ngày cuối cùng phiên tòa xét xử đường dây mua bán trái phép.
Bánh heroin đã khép lại với những bản án thích đáng dành cho các bị cáo.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, vào hồi 3 giờ 10 phút ngày 6 tháng 1 năm 2015.
Tại khu vực Dốc Má, xã Thu Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình, lực lượng công an đã phát hiện.
Bắt quả tang đối tượng Trần Đức Duy, trú tại huyện Lương Sơn, Hòa Bình, đang vận chuyển trái phép.
Bánh heroin có tổng trọng lượng gần 33 kg cùng một khẩu súng ngắn với 7 viên đạn và một số tăng vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ và ra quyết định khởi tố thêm 22 bị can có liên quan.
Về các tội danh mua bán trái phép chân ma túy, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và không tố giác tội phạm.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn nhận tội về hành vi phạm tội của mình.
Cụ thể, trong khoảng thời gian từ năm 2012 đến đầu năm 2015, các bị can trong vụ án đã hình thành đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào qua xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Rồi tiếp tục mua bán vận chuyển qua các tỉnh Hòa Bình, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn.
Rồi bán sang Trung Quốc tiêu thụ với tổng số lượng 1.415 bánh heroin, thu lời bất chính hơn 13 tỷ đồng và hơn 700.000 nhân dân tệ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 9 bị cáo tử hình và 9 bị cáo tù chung thân.
Các bị cáo khác từ 18 tháng tù giam đến 20 năm tù giam.
Vâng, thưa quý vị, những bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên.
Cho thấy tội phạm dù có tinh vi manh động đến đâu cũng không thể thoát khỏi lưới trời của pháp luật.
Và đây cũng chính là những bản án nghiêm khắc và bài học đắt giá dành cho loại tội phạm này.